Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước cho biết vừa ra lệnh khởi tố bị can, tạm giam 4 tháng.
Đối với đối tượng Trương Quán Dậu, 18 tuổi, trú tại xã Long Bình, huyện Bù Gia Mập để điều tra về hành vi giết người và cướp tài sản.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa vào khoảng 18 h ngày 10 tháng 7.
Chị Trần Thị Ngọc Oanh, 39 tuổi, ở xã Long Hưng, huyện Bù Gia Mập bị sát hại trên đường về đi thăm mẹ ruột ở thôn 10, xã Long Bình.
Chị Oanh được người dân phát hiện trong tình trạng bị nhiều vết đâm chém khắp người và tử vong ngay sau đó.
Sau 4 ngày đêm kiên trì bao vây, lực lượng công an tỉnh Bình Phước cùng với cơ quan chức năng tại địa phương.
Đã buộc đối tượng gây án là Trướng Quán Dậu ra đầu thú vào trưa ngày 4 tháng 7.
Bước đầu tại cơ quan điều tra, đối tượng Trương Quán Dậu khai nhận đã sát hại chị Trần Thị Ngọc Oanh.